Nhằm khai thác tối đa tiềm năng hợp tác năng lượng và khoáng sản sẵn có giữa hai nước.
Nhận lời mời của Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh, đồng chí Khammany Inthilath.
Bộ trưởng Bộ Năng lượng và Mỏ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Sang thăm và làm việc tại Việt Nam kể từ ngày 3 đến ngày 5 tháng 4 năm 2020.
Trong thời gian ở Việt Nam, đồng chí Intilat đã đến báo cáo Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Và có cuộc hội đàm quan trọng với Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thủ tướng hoan nghênh và đánh giá cao Bộ trưởng Khammany Inthirath.
Sang thăm làm việc tại Việt Nam ngay sau kỳ họp 40 Ủy ban Liên chính phủ Việt Nam Lào.
Để triển khai ngay các kết quả của kỳ họp trong lĩnh vực năng lượng.
Nhân dịp Tết cổ truyền Lào Bunpimay 2018, Thủ tướng gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Đến Bộ trưởng cùng đoàn công tác, Thủ tướng cảm ơn Chính phủ Lào và cá nhân Bộ trưởng.
Đã dành nhiều quan tâm, ủng hộ cho doanh nghiệp Việt Nam.
Đầu tư vào các dự án thủy điện, khoáng sản tại Lào trong thời gian qua.
Thông báo kết quả làm việc với Tập đoàn Điện lực Việt Nam, Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Về việc triển khai các thỏa thuận giữa chính phủ Việt Nam và chính phủ Lào.
Về hợp tác phát triển các dự án thủy điện tại Lào.
Ngài Bộ trưởng cho biết hai bên đã sơ bộ xác định được phương án đấu nối.
Mua bán truyền tải điện từ Lào sang Việt Nam.
Trong lĩnh vực mỏ và khoáng sản, phía Lào phối hợp với các nhà đầu tư Việt Nam.
Triển khai một số dự án tại Lào, khẳng định phía Lào sẵn sàng hỗ trợ.
Tạo mọi điều kiện để triển khai các dự án.